Tại Nhà Trắng, Tổng thống Mỹ Donald Trump đã ký sắc lệnh hành pháp nhằm giảm bớt gánh nặng liên quan đến chương trình chăm sóc y tế của chính quyền tiền nhiệm, hay còn gọi là Obamacare.
Đây có thể coi là bước đi đầu tiên chuẩn bị cho việc dỡ bỏ chương trình này.
Tại phòng bầu dục trong Nhà Trắng, trước sự chứng kiến của Phó Tổng thống Mike Pence, Chánh văn phòng Nhà Trắng và các cố vấn cấp cao khác.
Tổng thống Donald Trump đã ký sắc lệnh yêu cầu các cơ quan liên quan tạm thời đóng băng các hoạt động liên quan đến Obamacare để giảm bớt các gánh nặng về kinh tế và pháp lý của chương trình này.
Chi tiết nội dung không được tiết lộ thêm.
Ngoài Obamacare, ông Trump đã đưa ra một loạt các chương trình nghị sự mà chính quyền của ông sẽ xử lý trong thời gian tới.
Trong đó ưu tiên giải quyết vấn đề về năng lượng, nới lỏng quy định với doanh nghiệp, tăng lương cho người lao động.